thì còn phải chịu trách nhiệm hình sự về cả tội phạm ít nghiêm trọng và tội phạm nghiêm trọng đối với ba tội danh nêu trên. Những tội phạm này khiến người bị hại gánh chịu hậu quả cả về thể chất và tinh thần suốt cuộc đời. Đồng thời, nếu không có biện pháp răn đe thích đáng thì không thể khẳng định những tội phạm này có tiếp tục thực hiện các hành vi tương tự trong tương lai hay không. Theo chương trình làm việc chiều nay, các đại biểu tiếp tục thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự số 100 năm 2015. Thưa quý vị, sau khi hoàn tất công tác tìm kiếm người mất tích, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo điều tra nguyên nhân vụ tai nạn tàu Hải Thành 26 và chuyển sang cơ quan điều tra để xử lý.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết, bước đầu có thể thấy nguyên nhân vụ tai nạn là do ca trực đã không phát hiện sớm việc hai tàu đang đi theo hướng đâm vào nhau để tránh đâm va.
Trong khi đó, việc thực thi nhiệm vụ trên tàu của các thuyền viên không bảo đảm.

Bốn dự án thành phần gồm kè chống sạt lở bờ sông Ba, đoạn qua thôn Phong Niên, xã Hòa Thắng, huyện Phú Hòa, sửa chữa khôi phục hệ thống đập dân thủy lợi, kè bảo vệ bờ suối đá xã An Hiệp, tuyến đường An Hiệp, An Lĩnh và các tuyến tỉnh lộ DT 643, DT 650 và DT 645.
Tổng mức đầu tư 4 dự án này gần 405 tỷ đồng, trong đó vốn tín dụng vay ưu đãi IDA của Ngân hàng Thế giới cấp phát toàn bộ khoảng 361 tỷ 600 triệu đồng, vốn đối ứng ngân sách tỉnh 43 tỷ 304 triệu đồng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, các dự án khẩn cấp này phải được triển khai đồng loạt, hoàn tất giải phóng mặt bằng trước tháng 6 để khởi công chậm nhất trong tháng 7 năm 2017 và hoàn thành vào cuối năm 2018.
trước đó cũng trong tháng ba năm hai nghìn mười bảy
Năm 2017, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tạm ứng 4,5 tỷ đồng từ Trung ương cho 10 địa phương khắc phục thiệt hại các công trình.
Ngân sách tỉnh đã chi hơn 535 triệu đồng hỗ trợ các gia đình có người chết, mất tích, nhà bị sập và hư hỏng nặng do lũ chồng lũ cuối năm 2000.
Hiện nay trên địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, nhiều người dân lợi dụng địa hình đồi núi hiểm trở vào khai thác rừng trái phép.
Trước thực trạng trên, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã tăng cường nhiều biện pháp.
Để ngăn chặn các đối tượng trên.
Đây là phương tiện mà các đối tượng dùng để vận chuyển gỗ bị trạm kiểm lâm huyện Đắk Rông phối hợp với Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắk Rông bắt giữ.
Tại khu vực thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắk Rông, mặc dù đường đồi núi quanh co, thế nhưng chỉ với chiếc xe máy, người dân ở đây cũng có thể vận chuyển gỗ về, bất chấp nguy hiểm đến tính mạng.
Khó khăn nhất cho lực lượng kiểm lâm để mà ngăn chặn tình trạng vận chuyển gỗ.
Trái phép ở khu vực này là do ở đây chủ yếu là đồng bào người dân tộc.
Ở đây họ rất thông thạo về đường sá ở đây.
Thứ hai là họ sử dụng các phương tiện thô sơ giống như xe máy tự chế, xe bò kéo và lợi dụng vào những lúc buổi trưa, buổi tối và những ngày nghỉ chủ nhật.
Khi mà họ đi vận chuyển thì họ lại cử cho người những canh gác canh chừng lực lượng kiểm lâm.
Từ giữa tháng 1 năm 2017 đến nay, lực lượng kiểm lâm tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ 5 vụ vận chuyển, thu hơn 10 mét khối gỗ quy tròn trên địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Hội Kiểm lâm Cơ động có lập một cái kế hoạch tổ chức các cái chốt chặn rồi kiểm tra kiểm soát các cái vùng trọng điểm có nguy cơ xâm hại rừng cao để nhằm là xử lý, ngăn chặn, giảm bớt cái tình hình phá rừng.
Để hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng người dân vào khai thác rừng trái phép.
Ngoài việc tuần tra kiểm soát của các ngành chức năng, rất cần sự tham gia của cả cộng đồng trong việc nâng cao ý thức trách nhiệm tố giác các đối tượng phá rừng.
Có như vậy mới trả lại sự bình yên cho những cánh rừng nơi đây.
Bộ Công Thương đã chính thức ban hành việc áp dụng biện pháp chống bán phá giá với sản phẩm thép mạ, tôn mạ nhập khẩu từ Trung Quốc, Hồng Kông và Hàn Quốc.
Theo đó, bắt đầu từ giữa tháng 4 năm 2017, sản phẩm thép mạ nhập khẩu từ Trung Quốc sẽ bị.
Áp mức thuế chống bán phá giá thấp nhất là 3,17% và cao nhất là 38.
Đối với các sản phẩm có xuất xứ từ Hàn Quốc bị áp thuế ít hơn, giao động trong mức 7,02 đến 19%. Thuế chống bán phá giá sẽ được áp dụng trong vòng 5 năm tới.
Trước đó, ngày 1 tháng 9 năm 2016, Bộ Công Thương đã ra quyết định áp thuế chống bán phá giá tạm thời từ ngày 16 tháng 9 năm 2016 đến hết ngày 13.
Đối với một số sản phẩm thép mạ nhập khẩu vào Việt Nam.
Có xuất xứ từ Trung Quốc, bao gồm Hồng Kông và Hàn Quốc, với mức giao động từ 4% đến.
38,34%. Năm 2016, Việt Nam đã xuất siêu lượng hàng hóa trị giá 29,7 tỷ đô la Mỹ sang thị trường Hoa Kỳ.
Trong đó, nhóm hàng chủ lực lần lượt là dệt may, điện thoại và linh kiện giày dép.
Theo Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, Việt Nam là đối tác thương mại xếp thứ 12 về xuất khẩu hàng hóa.
Và xếp thứ 36 về nhập khẩu hàng hóa của Hoa Kỳ.
Tăng trưởng thương mại giữa hai nước đạt trung bình trên 25% mỗi năm.
Cán cân thương mại hàng hóa của Việt Nam trong trao đổi thương mại với Hoa Kỳ luôn duy trì mức thặng dư lớn.
Năm 2016, xuất siêu của Việt Nam sang Hoa Kỳ đạt hơn 29,7 tỷ đô la Mỹ, tăng trưởng 14,9% so với năm 2015.
Tuy nhiên, con số này mới chỉ tương đương 1,96% tổng kim ngạch nhập khẩu của Hoa Kỳ.
Dệt may vẫn là ngành hàng dẫn đầu về xuất khẩu của Việt Nam vào thị trường Hoa Kỳ.
Với trị giá xuất khẩu trong năm 2016 là 11,45 tỷ đô la Mỹ, tiếp đến là mặt hàng điện thoại và linh kiện.
Tối ngày 2 tháng 4, tại quần thể di tích lịch sử văn hóa Phủ Dầy, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định tổ chức lễ đón bằng UNESCO công nhận.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ là một hình thức thờ cúng người mẹ hóa thân ở các miền trời, sông nước, rừng núi.
Được hình thành trên nền tảng của tín ngưỡng thờ nữ thần.
Người dân cúng thánh mẫu Liễu Hạnh cùng với các vị thánh mẫu cai quản miền trời, rừng, nước.
Những nhân vật lịch sử hoặc huyền thoại có công với nước, với dân.
Việc di sản thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt được UNESCO ghi danh.
Tại danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Một mặt sẽ góp phần tăng cường vị trí, vai trò của di sản văn hóa đối với xã hội.
Làm giàu thêm bức tranh đa dạng văn hóa của Việt Nam và của nhân loại.
Mặt khác sẽ làm cho cộng đồng, những người thực hành di sản nhận thức sâu sắc thêm về di sản của mình.
Để họ tự hào và tích cực hơn trong công tác tham gia bảo vệ và phát huy giá trị của di sản.
Thời gian qua, lượng khách du lịch đến Quảng Ninh liên tục tăng mạnh.
Đặc biệt là lượng khách du lịch Trung Quốc với tour giá rẻ và tour không đồng.
Bên cạnh đó đã xuất hiện những tiêu cực, lộn xộn trong quá trình kinh doanh hoạt động du lịch.
Nhất là tình trạng ép và chặt chém du khách.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, tỉnh Quảng Ninh đã tăng cường nhiều giải pháp.
Nhằm chấn chỉnh các vi phạm và ổn định phát triển hoạt động kinh doanh lữ hành.
Cùng một số hoạt động dịch vụ khác.
Đây là một trong số những cơ sở vi phạm trong hoạt động kinh doanh.
Bán hàng phục vụ khách du lịch Trung Quốc sai quy định.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu cơ sở này khẩn trương tháo rỡ.
Di chuyển toàn bộ các biển hiệu, trang thiết bị còn lại của công ty ra khỏi khu vực.
Tiến hành cắt điện, nước.
Hoạt động kinh doanh bán hàng cho khách du lịch Trung Quốc mà không có giấy phép đủ điều kiện đón khách du lịch, hoặc có giấy phép nhưng đã bị thu hồi hoặc đã bị đình chỉ thì thành phố có văn bản chỉ đạo dừng tất cả các hoạt động.
Mỗi ngày, tại Quảng Ninh có khoảng 5 đến 7 khách du lịch qua lại.
Tăng 50% so với cùng kỳ năm trước.
Để có lãi, một số doanh nghiệp Việt Nam phối hợp với doanh nghiệp lữ hành Trung Quốc điều hành tour.
Buộc hướng dẫn viên mời chào khách du lịch mua thêm tour và các điểm tham quan ngoài chương trình.
Hoặc mua sắm ở các điểm bán hàng với giá cao.
Sau đó ăn chia lợi nhuận với các cơ sở này, gây bức xúc đối với khách du lịch và làm xấu đi hình ảnh du lịch.
Những cái việc mà.
Điều hành tour, rồi những việc kinh doanh của hai bên bắt tay làm như đấy.
Nó mang tính phi truyền thống và nó không thực hiện theo đúng quan hệ cung cầu trong của thị trường.
Mà nó đã thể hiện một cái yếu tố là không tôn trọng du khách.
Từ tháng 4 này, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh còn cho dừng mọi hoạt động dịch vụ chèo kayak trên Vịnh Hạ Long.
Bởi thời gian qua, số lượng kayak hoạt động trên Vịnh Hạ Long phát triển nhanh chóng.
Trong khi đó các tổ chức, cá nhân kinh doanh dịch vụ này chưa có phương án hoạt động được phê duyệt.
Cứ bình quân mỗi tàu du lịch ngủ đêm lưu trú ở trên vịnh là kéo theo ở trên đó là khoảng 6 đến 7. Nếu.
Nếu cái việc này mà tái diễn ấy, thứ nhất là làm giảm cái hệ số an toàn của tàu du lịch.
Thứ hai đấy là các thuyền trưởng, thuyền viên, các cái định biên tối thiểu hoạt động trên tàu.
Là để phục vụ cho công tác an toàn và vận hành con tàu trong suốt hành trình của tàu.
Chứ không phải để làm nhiệm vụ làm dịch vụ kayak.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cũng đã thành lập 5 tổ.
Công tác liên ngành kiểm tra, đôn đốc các cơ sở kinh doanh.
Theo lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, các đơn vị du lịch có hành vi vi phạm sẽ bị phạt ở mức tối đa.
Các địa phương và đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra đột xuất nhằm phát hiện sai phạm.
Xử lý kịp thời những doanh nghiệp có dấu hiệu vi phạm trong kinh doanh lữ hành.
Tránh để hoạt động kinh doanh lữ hành, bán hàng trá hình gây bức xúc với khách du lịch.
Và làm xấu hình ảnh du lịch Quảng Ninh.
Trong phần tin quốc tế, lở đất tại Colombia, 210 người thiệt mạng, 12 triệu người bị lũ lụt đe dọa.
Iraq sẽ tăng sản lượng dầu mỏ lên 5 triệu thùng một ngày.
Cuộc biểu tình của khoảng 6.000 người ở thủ đô Paris của Pháp để phản đối vụ một công dân Trung Quốc tử vong.
Sau khi xô xát với cảnh sát vào đêm ngày 26 tháng 3 vừa qua ở quận 19, đã biến thành bạo loạn.
Khi mà người biểu tình đụng độ với lực lượng an ninh.
Cảnh sát phải bắn đạn hơi cay để giải tán đám đông gây bạo loạn suốt hơn một giờ đồng hồ.
Cuộc biểu tình do một số hiệp hội Trung Quốc tại Pháp tổ chức, một số người đã ném chai lọ, trứng và rau quả vào cảnh sát.
Trước đó vào đêm 26 tháng 3, ba nhân viên cảnh sát đã tới nhà nạn nhân tại quận 19 ở thủ đô Paris.
Sau khi nhận được thông báo về mâu thuẫn trong gia đình này.
Theo cảnh sát, người đàn ông Trung Quốc đã dùng dao tấn công một cảnh sát, buộc cảnh sát phải nổ súng bắn chết người đàn ông này.
Tuy nhiên, theo gia đình nạn nhân, không hề có mâu thuẫn, nhưng một người hàng xóm của gia đình này đã gọi điện cho cảnh sát sau khi nghe thấy tiếng la hét.
Phía Trung Quốc đã yêu cầu chính quyền Pháp sớm điều tra, làm rõ vụ việc.
Theo thống kê, cộng đồng người Hoa làm ăn sinh sống tại Paris vào khoảng 200.000 đến 300.000 người.
Tính đến ngày hôm nay, vụ lở đất và lũ quét xảy ra tại thành phố Mocoa của Colombia đã làm 210 người thiệt mạng, 203 người bị thương.
Và gần 12 triệu người dân nước này đang phải đối mặt với đe dọa lũ lụt trong mùa mưa đang xảy ra tại quốc gia Nam Mỹ này. Gần
Nghìn nhân viên cứu hộ, cảnh sát, lực lượng quân đội và dân phòng cùng 10 máy bay trực thăng và 6 máy bay thương mại.
Thuyền và ô tô đã được huy động để tham gia tìm kiếm nạn nhân bị mất tích trong thảm họa, cũng như tiếp tế thuốc men, thực phẩm và nước uống.
Chính phủ Colombia cam kết sẽ xây dựng lại nhà ở và cung cấp khoản bảo hiểm trị giá gần 6.500 đô la cho những gia đình.
Bị ảnh hưởng. Để khắc phục hậu quả trận mưa lũ lịch sử này, chính phủ các nước gồm Pháp, Na Uy, Tây Ban Nha.
Mexico, Brazil, Venezuela, Honduras và Bolivia đã hỗ trợ người dân Colombia vượt qua thảm họa thiên nhiên này.
Liên Hợp Quốc và các tổ chức phi chính phủ vừa ký cam kết viện trợ 262 triệu đô la Mỹ cho Syria trong bối cảnh hàng triệu người nước này cần viện trợ nhân đạo gấp.
syri đang phải đối mặt với các tổ chức phi chính phủ
Cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng, hơn 13 triệu người dân cần viện trợ, Syria cần tới 8 tỷ đô la viện trợ.
Ngoài 5 triệu người Syri phải di cư, còn có khoảng 13,5 triệu người phải sơ tán bên trong lãnh thổ Syri.
Những người này không có đủ khả năng nuôi sống gia đình cũng như không thể đưa con cái đến trường, trong khi mạng sống của họ luôn bị đe dọa.
Số liệu thống kê cho thấy khoảng 1,5 triệu trẻ em Syri hiện không được tới trường.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng nhân đạo của Syria, Liên Hợp Quốc cũng vừa ký thỏa thuận với Quỹ Phát triển Kinh tế.
Ả Rập của Coet nhằm cấp khoản viện trợ trị giá 10 triệu đô la cho người tị nạn Syri ở Iraq.
Đồng thời kêu gọi các nước Ả Rập vùng vịnh đóng góp nhiều hơn để trợ giúp người tị nạn.
Sau khi trục vớt và lai dắt con phà xấu số Sewol bị chìm cách đây 3 năm về cảng Mokpo.
Bước tiếp theo, chính phủ Hàn Quốc sẽ tìm kiếm di hài của các nạn nhân bị mất tích.
Dự kiến, hoạt động tìm kiếm sẽ diễn ra trong 2 tháng trên diện tích 32 km vuông.
Công ty cứu hộ Thượng Hải mới đây đã trục vớt phà Seoul lên khỏi mặt biển, sẽ tiến hành việc tìm kiếm này.
Khu vực tìm kiếm sẽ được chia nhỏ thành 40 điểm để 50 thợ lặn tiến hành tìm kiếm kỹ càng và sử dụng sóng siêu thanh.
Các hàng rào thép cao 3 mét đã được dựng ở đáy biển, xung quanh khu vực nơi phà Seoul bị chìm.
Phà Seoul được lai dắt về cảng Mokpo hồi tuần trước, nhưng để đưa phà này lên đất liền cần một khoảng thời gian nữa.
Phà Seoul có trọng tải 6.825 tấn, nằm sâu khoảng 40 mét dưới biển kể từ khi bị lật.
Phà chở 476 người, trong đó có 304 người đã thiệt mạng.
Hầu hết nạn nhân là học sinh đang trong chuyến dã ngoại do nhà trường tổ chức.
Đến nay vẫn còn 9 hành khách mất tích.
Iraq có kế hoạch tới cuối năm 2017 tăng sản lượng dầu thô lên mức 5 triệu thùng một ngày từ mức 4,4 triệu thùng một ngày hiện tại.

Nhằm bảo đảm nguồn tiền mặt cần thiết đối với nền kinh tế yếu kém của nước này.
Iraq cũng dự định tăng sản lượng dầu thêm 15 tỷ thùng trong năm 2015.
Người đứng đầu ngành dầu mỏ Iraq cam kết sẽ tuân thủ đầy đủ thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu mỏ của các nước trong và ngoài tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC nhằm bình ổn giá dầu mỏ.
Iraq đã thực hiện được 85% mục tiêu cắt giảm sản lượng, được quy định theo thỏa thuận là giảm 200.000 thùng một ngày.
Iraq là nước xuất khẩu dầu lớn thứ hai OPEC.
Sau Ả Rập Xê Út và là nước có trữ lượng dầu mỏ lớn thứ tư thế giới, hiện ở mức 153,1 tỷ thùng.
Theo kế hoạch, các bộ trưởng OPEC sẽ nhóm họp vào tháng 5 tới để quyết định có kéo dài thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu mỏ hay không.
Giới chức y tế Trung Quốc thông báo trong vòng một tuần qua đã có thêm 6 ca nhiễm virus cúm gia cầm H7N9 ở người được phát hiện tại tỉnh Hồ Nam, miền trung nước này.
Trong đó có một trường hợp đã tử vong.
Thời tiết mưa rét tại nhiều khu vực là một trong những yếu tố khiến virus H7N9 lan rộng.
Tính từ tháng 10 năm 2016 đến nay, tại Trung Quốc đã phát hiện ít nhất 162 trường hợp tử vong do lây nhiễm H7N9, mức cao nhất trong 8 năm qua.
Hoạt động buôn bán gia cầm sống đã bị cấm tại nhiều thành phố.
Trường hợp virus H7N9 lây nhiễm sang người tại Trung Quốc được biết đến lần đầu tiên vào tháng 3 năm 2000.
Chủng virus này thường bùng phát trong khoảng thời gian mùa.
Đông vào mùa xuân hàng năm. Các chuyên gia cho biết H7N9 không lây giữa người với người.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.